Văn phòng Chính phủ đã tổ chức họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 10 năm 2018.
Dưới sự chủ trì của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi liên quan đến định hướng của kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm tới sẽ ra sao để khắc phục những bất cập của kỳ thi năm vừa rồi.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho biết.
Chính phủ cũng đã kết luận yêu cầu Bộ khắc phục những hạn chế khuyết điểm còn tồn đọng.
của kỳ thi năm học hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Thực hiện tốt kỳ thi này theo tinh thần chỉ đạo của Chính phủ.
Về phía Bộ thì đã đệ trình là theo tinh thần là kỳ thi đảm bảo là giảm cái áp lực.
Và giảm cái khó khăn đối với người học và vẫn đảm bảo được đánh giá đúng độ tin cậy.
Cũng như là cái chất lượng năng lực của học sinh và làm căn cứ tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Làm căn cứ để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông đối với học sinh.
Cái việc này là chúng ta khẳng định đây, việc này là thẩm quyền của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo.
Chứ không phải đặt vấn đề hôm nay là chỉ có báo cáo để chính phủ biết thôi, chứ không phải chính phủ.
Đi quyết vấn đề này làm sớm hay muộn. Vấn đề đổi mới kỳ thi, vấn đề đổi mới ra đề, đổi mới.
Vấn đề là thuộc trách nhiệm của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo. Cho nên liên quan đến kỳ thi là.
Thủ tướng đã kết luận là yêu cầu thực hiện đúng nghị quyết số 2.

Trả lời câu hỏi về việc vi phạm che phủ đất rừng Sóc Sơn, nhiều công trình vi phạm mọc lên như báo chí phản ánh.
Thành phố Hà Nội xử lý theo kết luận không? Phó Tổng Thanh tra Chính phủ Bùi Ngọc Lam cho biết.
Từ năm 2006, kết luận thanh tra đã thực hiện tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội, báo chí đã đưa tin.
Từ thời điểm đó đến nay, nhiều nội dung Hà Nội xử lý chưa triệt để.
Nhưng cũng phải đánh giá một cách khách quan là còn một số nội dung nữa Hà Nội xử lý chưa triệt để.
Chưa triệt để. Báo chí cũng đã nêu, đặc biệt là xử lý đối với những công trình xây dựng, đúng không? Nhà hàng.
Thế rồi là các khu vui chơi giải trí các thứ thì cái này chưa triệt để. Và chính vì điều đó thì.
Vừa rồi Hà Nội, thành phố Hà Nội đã ban hành quyết định giao cho thanh tra thành phố tiến hành thanh tra.
Và trên cơ sở là gì? Thứ nhất là chấn chỉnh lại cái phát hiện ra những cái vi phạm đó, chấn chỉnh những cái.
Thiếu sót, khuyết điểm, đồng thời cũng là kiểm tra.
Đốc việc chấp hành của thành phố với huyện trong với các nhà có cái trường hợp.
Vi phạm liên quan đến kết luận thanh tra Chính phủ.
Liên quan đến luật an ninh mạng, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng cho biết, Thủ tướng cũng đã nhận được một số ý kiến.
Của các cơ quan, tổ chức doanh nghiệp nước ngoài, các cơ quan ngoại giao. Việc ban hành luật an ninh mạng.
Là rất cần thiết và Quốc hội cũng đã thông qua. Bây giờ chỉ là xây dựng nghị định của chính phủ để.
Hướng dẫn thi hành chi tiết. Luật an ninh mạng có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2019.
Tinh thần phiên họp chính phủ hôm nay, Thủ tướng cũng đưa ra vấn đề bảo toàn an ninh mạng.
Và an ninh thông tin truyền thông là rất cần thiết.